Tối qua ngày 30 tháng 1, tại công viên Tao Đàn, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh, Sở Xây dựng thành phố đã tổ chức khai mạc Hội Hoa Xuân Kỷ Hợi 2019 với chủ đề Bắc Nam Sum Họp.
Nhằm đem lại cho người dân thành phố và khách du lịch một không gian vui chơi trong dịp Tết cũng như gìn giữ những nét đẹp văn hóa truyền thống của dân tộc.
Đây là lần thứ 39 Hội Hoa Xuân được tổ chức tại công viên với hơn 3.000 hiện vật hoa cỏ các loại theo các chủ đề hoa mai, hoa lan, các tiểu cảnh Nam Bộ, hoa sứ cổ, bonsai, cá cảnh, các loại cây trái quý hiếm được trưng bày.
Với các chủ đề như Bắc Nam sum họp, phát triển vươn cao, chim hạc bay lên đã tạo nên bức tranh xuân độc đáo.
Hội Hoa Xuân Kỷ Hợi 2019 còn có nhiều hoạt động văn hóa, biểu diễn nghệ thuật hàng ngày như biểu diễn lân sư rồng, biểu diễn ca nhạc, tạp kỹ hàng đêm.
Chương trình sân khấu hóa kỷ niệm chiến thắng Đống Đa lịch sử. Bên cạnh đó còn có các hoạt động khác như trà đạo, thư pháp, trò chơi thiếu nhi, mua sắm, ẩm thực.
Hội Hoa Xuân 2019 được tổ chức trong thời gian 12 ngày, khai mạc từ ngày 30 tháng 1 đến hết mùng 10 tháng 2 năm 2019, nhằm ngày 25 tháng Chạp đến hết mùng 6 Tết Kỷ Hợi.